Thưa quý vị và các bạn, theo số liệu mới nhất từ CDC thành phố Hồ Chí Minh, đến nay thành phố đã có gần 93.300 bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Trong khi đó tại Hà Nội, trong vòng 6 tiếng tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay đã ghi nhận 50 ca mắc mới, trong đó có 35 ca tại cộng đồng.
Đáng chú ý có thêm 23 trường hợp ở ổ dịch Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Như vậy là cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư là 2.731 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.389 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 1.342 ca.
Ngay trong buổi sáng ngày hôm nay, kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ huy trưởng chống dịch COVID-19 thành phố nhấn mạnh đây là điểm nóng COVID-19 nguy cơ nhất thủ đô hiện nay, cần phải khẩn trương hạ nhiệt ngay.
Sau khi đi kiểm tra việc thực hiện giãn cách trong khu phong tỏa tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân.
Tại buổi làm việc với quận Thanh Xuân, đại diện Sở Y tế cho biết đã có 10 trên 11 phường của quận Thanh Xuân ghi nhận ca bệnh COVID-19.
Riêng ổ dịch tại ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi đến nay đã ghi nhận 42 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Sở Y tế đề nghị quận Thanh Xuân tăng cường lực lượng, bố trí chốt trực ở các ngách trong các khu phong tỏa nói trên.
Thành lập ít nhất 15 tổ giám sát covid mười chín để thực hiện kiểm soát, kịp thời lấy mẫu xét nghiệm 3 ngày một lần để nhanh chóng phát hiện hết các f.
Theo lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, qua đánh giá sơ bộ.
Ở vùng lân cận nơi phát sinh ca bệnh trong ổ dịch ở Thanh Xuân Trung, có thể nguồn lây là từ người bán rau thường xuyên đến chợ đêm ngã tư Sở.
Trên cơ sở đó, CDC Hà Nội đề xuất xét nghiệm toàn bộ tiểu thương ở chợ đêm ngã tư Sở để sàng lọc nguy cơ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh yêu cầu quận Thanh Xuân tuân thủ các phương châm.
Nguyên tắc thành phố đã đặt ra, nhất là cần tăng cường giám sát chặt khu phong tỏa.
Từ đó, đồng chí Chu Ngọc Anh yêu cầu thiết lập chốt ở đúng vùng trọng điểm, khóa cứng vùng lõi trong ổ dịch.
Kết hợp với phát huy vai trò tự quản của nhân dân, huy động đoàn thể tham gia, tính toán phương án an toàn cho người cao tuổi tham gia giám sát cộng đồng.
Chính quyền các cấp cũng lưu ý người trong các khu tập thể ở địa bàn quận Thanh Xuân, ai ở đâu ở đó để phục vụ công tác truy vết nhanh chóng.
Tại tỉnh Bạc Liêu, Công an thị xã Giá Rai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phan Thanh Thơm.
Sinh năm 1977, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chiều ngày 23 tháng 8, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đóng trên địa bàn khóm 4, phường 1, thị xã Giá Rai.
Tổ công tác tiến hành giải thích, nhắc nhở Phan Thanh Thơm về việc điều khiển xe mô tô ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Thơm đã dùng tay đấm vào mặt một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Tổ công tác tại chốt đã nhanh chóng khống chế, đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an.
Lợi dụng xe luồng xanh để vận chuyển ma túy số lượng lớn từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Hai đối tượng trong chuyên án vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Cùng với vật chứng là 10 bánh heroin và một số lượng lớn ma túy tổng hợp gồm ketamin và methamphetamine.
Vâng, thời điểm hiện nay tình hình dịch bệnh Covid-19 đang có diễn biến phức tạp và một số địa phương đã phải thực hiện giãn cách xã hội.
Và nổi lên một số thủ đoạn của tội phạm trong thời điểm này.
Đó chính là lợi dụng xe vận tải luồng xanh để vận chuyển những hàng hóa cấm.
Trong đó có cả vận chuyển ma túy trái phép từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ.
Thùng xốp chứa đầy hoa quả trên xe tải vận chuyển theo dạng xe luồng xanh từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội.
Thế nhưng dưới lớp hoa quả này là số lượng lớn ma túy heroin đóng bánh.
Tương tự, các thùng hàng khác đều chứa ma túy dạng metafetamin và ketamin.
Đây là thủ đoạn mới của các đối tượng tội phạm ma túy trong thời điểm dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp như hiện nay. Bắt giữ cái việc hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy này thì nó cũng liên quan đến cái thủ đoạn mới trong cái thời gian chúng ta giãn cách xã hội. Đó là cái việc đối tượng lợi dụng những cái.
Xe trong luồng xanh được phép vận chuyển nhu yếu phẩm và thực phẩm của các tỉnh về Hà Nội phục vụ cái đời sống của dân.
Thế thì cái đối tượng nó lợi dụng cái xe này và những xe chở thực phẩm để mà vận chuyển ma túy.
Bước đầu khi bắt giữ đối tượng, hai đối tượng này là đối tượng Hoàng Văn Linh và đối tượng Nguyễn Văn Hùng.
Đối tượng đã khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Qua công tác nắm tình hình, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an Hà Nội đã phát hiện một đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ các tỉnh Tây Bắc về Hà Nội tiêu thụ do đối tượng Hoàng Văn Linh ở Chương Mỹ, Hà Nội cầm đầu với thủ đoạn trà trộn số lượng lớn ma túy vào hàng nông sản để vận chuyển từ Tây Bắc về Hà Nội.
Cùng tham gia trong đường dây này với Linh còn có đối tượng Nguyễn Văn Hùng, trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Tổng số vật chứng thu giữ trong chuyên án này là 10 bánh heroin.
Kg ketamine, 159 g methamphetamine, 6,1 tỷ đồng và ba xe ô tô cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.